Vực dậy từ quý tồi tệ nhất trong lịch sử, nền kinh tế Mỹ đã tăng trưởng với tốc độ nhanh nhất trong quý 3 năm 2020, với tỷ lệ tăng trưởng hàng năm đạt 33.
Bộ Thương mại Mỹ ngày 29 tháng 10 công bố GDP của Mỹ trong quý 3 năm 2020 đã tăng với tỷ lệ 33.
Mỹ ghi nhận mức tăng trên sau khi giảm sâu 31,4% trong quý 2 năm 2015.
Số liệu này cũng tốt hơn hẳn so với dự báo tăng trưởng 32% do các chuyên gia kinh tế tham gia khảo sát của Dow Jones đưa ra.
Thị trường đã phản ứng tích cực với thông tin mới. Phố Wall đã xóa lỗ trong đầu phiên giao dịch ngày 29 tháng 10 và tiếp tục theo hướng tích cực.